hội luyện viên waze nói thêm u hai mươi ba lào là đội tuyển trẻ có thời gian thi đấu khởi sắc vừa qua

không đặt mục tiêu cụ thể tuy nhiên đội sẽ tính toán đặt mục tiêu qua từng trận đấu cụ thể

ông cũng cho biết đội tuyển u hai mươi ba lào không có được sự chuẩn bị tốt

sau đó là cặp đấu giữa u hai mươi ba thái lan và u hai mươi ba malaysia lúc mười chín h trên sân thiên trường
Cũng cho biết, đội tuyển U23 Lào không có được sự chuẩn bị tốt khi chỉ vừa bắt đầu vào đầu tháng 1 do ảnh hưởng Covid-19. Trận đấu giữa U23 Lào và U23 Singapore sẽ diễn ra sớm nhất vào lúc 16 giờ ngày 6 tháng 5. Sau đó là cặp đấu giữa U23 Thái Lan và U23 Malaysia lúc 19 giờ trên sân Thiên Trường. Không chỉ huấn luyện viên Lào, huấn luyện viên Mano Polking của U23 Thái Lan cũng cho rằng.
Với việc đang nắm nhiều lợi thế trong tay, sẽ thật khó hiểu nếu U23 Việt Nam không giành huy chương vàng SEA Games 31.
Có thể thấy, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
đang nhận được khá nhiều sự kỳ vọng của cổ động viên nước nhà.
Cũng như được huấn luyện viên đội tuyển các quốc gia khác đánh giá cao cho các trận thi đấu.
Đây được xem là áp lực không nhỏ đối với đội tuyển U23 Việt Nam.
Đồng thời cũng là sự khích lệ tinh thần với những chiến binh chủ nhà trong kỳ SEA Games 31 này.
Xin được tiếp tục chuyển sang những tin tức về tình hình dịch COVID-19.
Thưa quý vị, mới đây Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cho biết.
Họ đang hạn chế việc sử dụng vaccine COVID-19 của hãng Johnson Johnson cho người lớn.
Do nguy cơ dẫn tới hội chứng giảm tiểu cầu hiếm gặp.
Theo Medical Express, tuyên bố hôm 5 tháng 5 của FDA khuyến cáo.
Loại vaccine này chỉ nên được tiêm cho những trường hợp không thể tiêm vaccine khác.
Hoặc cho những người có nguyện vọng cụ thể được tiêm vaccine của Johnson Johnson.
Quyết định hạn chế được đưa ra sau khi các quan chức FDA xem xét lại dữ liệu.
Về nguy cơ làm tăng đông máu trong vòng 2 tuần kể từ khi tiêm chủng.
Hãng tin Reuters cho biết, từ tháng 12, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Khuyến khích người dân nên chọn lựa hai loại vaccine phổ biến còn lại ở Mỹ.
Đó là Moderna hoặc Pfizer.
Tình trạng tăng đông máu xảy ra do hội chứng giảm tiểu cầu hiếm gặp.
mà một số người tiêm vaccine này đã gặp phải, có thể dẫn đến huyết khối.
Gây thuyên tắc mạch, tuy hiếm gặp nhưng là tình trạng đe dọa tính mạng.
Nhà sản xuất Johnson Johnson cho biết họ đã cập nhật tờ hướng dẫn.
Kèm theo vaccine cảnh báo về nguy cơ này.
Reuters cũng thông tin vào tháng trước, nhà sản xuất Johnson Johnson.
đã hủy bỏ dự báo trước đó về doanh số bán vaccine covid mười chín.
với lý do nguồn cung dư thừa.
Cho đến hiện tại, vaccine ngừa covid mười chín vẫn là lá chắn tối ưu.
để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm.
Đã có rất nhiều loại vaccine được nghiên cứu và đưa vào sử dụng.
Cho từng đối tượng cụ thể.
Tuy nhiên, việc tiêm chủng xuất hiện những trường hợp không mong muốn.
Là điều không thể tránh khỏi.
Vì vậy, ngay sau khi xem xét dữ liệu và nhận thấy nguy cơ làm tăng đông máu.
Sau tiêm vaccine Johnson Johnson, FDA đã ngay lập tức đưa ra hạn chế.
Đối với loại vaccine quen thuộc này, đồng thời cũng khuyến khích người dân.
Nên chọn hai loại vaccine phổ biến hơn là Moderna và Pfizer.
Tránh tình trạng tính mạng người sử dụng bị đe dọa.
Thưa quý vị, trước những diễn biến dịch bệnh căng thẳng cùng số ca nhiễm tăng mạnh.
Đại hội thể thao châu Á lần thứ 19 Asian Games sẽ không được diễn ra.
Vào tháng 9 tại Hàng Châu, Trung Quốc như dự kiến.
Chiều 6 tháng 5 theo giờ Hà Nội, Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc.
CCTV News đưa tin Hội đồng Ủy ban Olympic châu Á quyết định hoãn.
Và chưa xác định thời gian tổ chức lại, thời điểm tổ chức sẽ được công bố sau.
Lịch ban đầu dự kiến, đại hội diễn ra từ ngày mười đến 25 tháng 9.
Tại Hàng Châu, Trung Quốc.
Asian Games 2022 tổ chức 40 môn thi đấu với 482 nội dung.
Đây là kỳ Á vận hội đầu tiên đưa esports vào chương trình thi đấu.
và tính thành tích huy chương với 8 nội dung.
South China Morning Post cho biết, nhiều khả năng Asian Games 19.
Sẽ được lùi lại đến năm sau.
Lúc này, ban tổ chức chưa đưa ra lý do cho việc.

Khi Trung Quốc đang trải qua những ngày bùng phát dịch COVID-19.
Thông tin về nguy cơ hoãn Asia Games đã xuất hiện từ hồi cuối tháng 4.
Khi đó, AFP đưa tin, Hàng Châu, nơi diễn ra đại hội nằm gần Thượng Hải.
nơi đang phải vật lộn với tình trạng khẩn cấp do dịch COVID-19.
Nhiều sự kiện thể thao quốc tế ở Trung Quốc đã phải hủy bỏ.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Olympic mùa đông 2022 là sự kiện hiếm hoi Trung Quốc nỗ lực tổ chức.
Với quy trình bong bóng nghiêm ngặt.
Với nỗ lực tổ chức Asian Games 2022, tất cả 44 địa điểm thi đấu.
đã được hoàn thành và sẵn sàng đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, Á vận hội vẫn không thể diễn ra như dự định.
Việc các sự kiện dự định tổ chức tại Trung Quốc bị hoãn là điều không mấy ngạc nhiên.
Xong, khi thời gian diễn ra giải đấu Asian Games càng tới gần.
thì quyết định lùi lịch đã chính thức được công bố.
Điều này cho thấy tình trạng báo động về dịch COVID-19 tại Trung Quốc.
Không có dấu hiệu hạ nhiệt mà ngày càng căng thẳng hơn.
Trước những diễn biến mới nhất về dịch bệnh được cập nhật hàng ngày.
Với tâm điểm Bắc Kinh, Thượng Hải liên tục được gọi tên.
Chắc chắn Trung Quốc sẽ phải dồn toàn lực để hoàn thành mục tiêu chống dịch cấp thiết trước mắt.
Sau đó mới có thể tổ chức các hoạt động thể thao như dự định.
Tiếp theo, Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 5 tháng 5 ước tính.
Đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của 14,9 triệu người trong năm 2020, 2021.
Tức là nhiều gấp 3 lần số ca tử vong trực tiếp vì căn bệnh này.
Sau một thời gian dài chờ đợi.
WHO đã công bố ước tính tổng số ca tử vong vì đại dịch nói trên.
Bao gồm cả những người tử vong vì tác động của đại dịch.
Qua đó đưa ra con số về tác động rộng lớn hơn của cuộc khủng hoảng y tế này.
Tuyên bố của WHO nêu rõ, các ước tính mới cho thấy tổng số ca tử vong liên quan trực tiếp.
Hoặc gián tiếp đến đại dịch COVID-19 từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Vào khoảng 14,9 triệu ca, từ 13,3 đến 16,6 triệu.
Hầu hết số ca trên 84% được ghi nhận.

Các nước có thu nhập cao chiếm 15% số ca tử vong vì COVID-19.
Nước thu nhập trung bình cao chiếm 28%.
Nước thu nhập trung bình thấp hơn chiếm 53%.
Và các nước có thu nhập thấp chiếm.
Số ca tử vong ở nam 57%, cao hơn ở nữ là 43.
Và cao hơn ở những người trưởng thành lớn tuổi.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Con số trên không chỉ cho thấy tác động của đại dịch.
Mà còn cho thấy rằng.
Tất cả các nước cần đầu tư nhiều hơn.
Để hệ thống y tế có thể duy trì các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cơ bản.
Trong các cuộc khủng hoảng.
Bao gồm các hệ thống thông tin y tế mạnh hơn.
Who đã tuyên bố COVID-19 là tình trạng khẩn cấp y tế cộng đồng quốc tế.
vào ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Sau khi các ca mắc lan rộng ra ngoài lãnh thổ Trung Quốc.
nơi ghi nhận những ca đầu tiên.
Các nước trên thế giới đã thông báo cho WHO.
5,42 triệu ca tử vong vì covid mười chín.

2020 2021.
Con số này hiện là 6,24 triệu ca.
Bao gồm cả các ca tử vong trong năm 2022.
WHO từ lâu đã cho rằng.
Con số tử vong trên thực tế còn cao hơn nhiều con số được ghi nhận.
Trong khi đó còn có những ca tử vong gián tiếp vì đại dịch này.
Tức là những người tử vong vì không được điều trị.
Do hệ thống y tế đã quá tải vì đại dịch.
Who cho biết con số 14,9 triệu ca tử vong.
Được các chuyên gia hàng đầu thế giới tính toán.
Theo phương pháp luận và áp dụng.
Ở những nơi không có dữ liệu đầy đủ.
Dự kiến, WHO sẽ tổ chức họp báo.
để giải thích về cách tính toán này.
Với con số gần 15 triệu người tử vong.
Do nhiễm virus corona đã chứng minh đại dịch covid mười chín.
Có sức ảnh hưởng vô cùng mạnh mẽ.
Đối với tất cả các nước trên thế giới.
Thậm chí, WHO cũng nhận định rằng.
Con số thực tế có thể lớn hơn rất nhiều số liệu thống kê ghi nhận.
Trước những diễn biến ngày càng phức tạp.
Cùng sự xuất hiện của các biến thể mới khôn ngoan.
Covid 19 vẫn là mối lo ngại.
mà WHO luôn cảnh báo không thể xem nhẹ.
Quý vị thân mến, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin sáng nay của chúng tôi.
Mọi tin tức mới nhất về diễn biến của Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Sea Games 31 và tình hình dịch covid mười chín.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chuyển đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.